Những ngày gần đây, giá vàng đột ngột tăng nóng và liên tục phá vỡ các đỉnh mới.
Mở phiên giao dịch sáng nay ngày 24 tháng 7, giá vàng trong nước tiến đến mốc 55 triệu đồng một lượng.
Đến phiên chiều, giá vàng đạt mức 56 triệu đồng một lượng.
Tuy nhiên, mức chênh lệch mua vào bán ra của các đơn vị kinh doanh trong nước đang bị nới quá rộng.
Khiến cho người mua khó có lãi.
Ghi nhận tại các cửa hàng vàng, lượng giao dịch sôi động hơn bình thường.
Trong đó, ghi nhận nhiều giao dịch bán ra, còn lại là mua vàng tích trữ.
Chuyển từ đầu cơ lướt sóng sang đầu tư lành mạnh.
Được cho là tín hiệu rõ nét nhất trong lần tăng giá vàng lịch sử này.
Tầm 10 năm trước khi mà cái sóng vàng nổi lên.
Thì cái hiện tượng đầu cơ tích trữ mua bán lướt trong ngày là rất là nhiều.
Thành ra là cái giá vàng nó bị ảo là thứ nhất.
Cái thứ hai, cái lượng chênh lệch nó rất là lớn.
Người ta mua bán nhiều khi là mua buổi sáng bán buổi chiều là lãi được mấy triệu đồng trên một cây.
Thành ra là nó mới xảy ra tình trạng đầu cơ.
Với cái sự quản lý thắt chặt của ngân hàng nhà nước.
Thì nhiều nhà đầu tư cá nhân chủ yếu vẫn thận trọng đứng ngoài quan sát.
Chứ chưa dám tham gia xâm nhập thị trường mạnh mẽ tại thời điểm này.
Bởi vì là mọi người còn rất là lo sợ lịch sử của 9 năm về trước sẽ lặp lại thêm một lần nữa.
Sau khi chạm mức này thì giá vàng đã rớt rất là mạnh.
Khi thị trường rủi ro, các doanh nghiệp thường cẩn thận mua vào với giá thấp.
Và bán ra với giá cao để đẩy rủi ro giảm giá về phía người mua.
Ngoài ra, các doanh nghiệp đang nhìn nhận giá kim loại quý thế giới tăng.
Không phải do cung cầu mà do tồn tại yếu tố đầu cơ.
Tức là các nhà đầu tư họ cảm thấy rất là bất an. Có những cái lúc giá vàng tụt xuống là tại vì các nhà đầu tư lại tháo chạy ra khỏi vàng, nhưng mà rồi họ lại cảm thấy không an tâm, lại nhảy vào vàng. Ngân hàng Nhà nước cho biết giá vàng trong nước tăng mạnh, chủ yếu theo giá thế giới.
Thị trường vàng trong nước không có gì bất thường và nhu cầu mua vàng cũng không cao.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, từ năm 2014 đến nay.
Nền kinh tế không phải sử dụng ngoại tệ để nhập khẩu vàng can thiệp thị trường.